Tại Hà Nội, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an phối hợp với Hội Luật gia Việt Nam.
Tổ chức hội thảo lấy ý kiến sửa đổi, bổ sung luật thi hành án hình sự và luật đặc xá.
Nhiều vấn đề có ý nghĩa thiết thực liên quan tới đối tượng, điều kiện và thời điểm đặc xá.
Hay việc phân cấp đầu mối tổ chức thi hành án hình sự trong bối cảnh mới hiện nay.
Đã được đặt ra với ban soạn thảo hai dự án luật quan trọng này.
Theo Bộ Công an, sau 10 năm thực hiện luật ân xá đã có hơn 87.000 trường hợp được đặc xá.
Trong đó tỷ lệ người được đặc xá tái phạm chỉ chiếm 1,16.
Tuy nhiên, đạo luật này cần có một số điều chỉnh để phù hợp với Hiến pháp năm 2013 và Bộ luật hình sự năm 2015.
Dự thảo sửa đổi bổ sung luật đặc xá tập trung vào các điều kiện để được hưởng đặc xá.
Vai trò thẩm quyền của Chủ tịch nước theo Hiến pháp năm 2013.
Thời gian giải quyết đặc xá, đặc xá đối với những người có yếu tố nước ngoài.

Nhiều ý kiến cho rằng luật đặc xá cần có cách tiếp cận mới, bảo đảm quyền cơ bản của con người.
Thể hiện chính sách khoan hồng, nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Nhưng cần phân biệt với tha tù trước thời hạn có điều kiện.

nhưng cần phân biệt với tha tù trước thời hạn có điều kiện
chủ tịch nước cho rằng luật đặc xá cần có cách tiếp cận mới bảo đảm quyền cơ bản của con người